Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật xảy ra tại công ty cổ phần khoáng sản Bắc Giang.
Kết quả điều tra xác định là từ tháng 5 năm 2017 cho đến hết tháng 12 năm 2022, công ty khoáng sản Bắc Giang do ông Dương Văn Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị làm đại diện pháp luật.
Cùng với công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên Xuân An do bà Nguyễn Thị Hồng Thắm, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng giám đốc đại diện pháp luật đã khai thác than tại mỏ than Bố Hạ vượt trữ lượng được cấp, gây thiệt hại cho tài sản nhà nước.
Ngày 21 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên xảy ra tại Công ty Cổ phần Khoáng sản Bắc Giang và các đơn vị liên quan.
Đồng thời tiến hành khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với bốn đối tượng.
Dương Văn Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Khoáng sản Bắc Giang.
Hà Văn Hòe, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Khoáng sản Bắc Giang, Phạm Thanh Thạch, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Khoáng sản Bắc Giang.
Văn Thảo, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Xuân An. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét.
Nguyễn Thị Hồng Thắm, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Xuân An, các bị can.

Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra làm rõ tính chất, vai trò.
Hành vi phạm tội của các bị can và đối tượng có liên quan để mở rộng vụ án, thu hồi triệt để tài sản nhà nước.